Thưa quý vị và các bạn, Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư Nước sạch Sông Đà vừa ban hành quyết định miễn nhiệm chức danh Tổng Giám đốc, đồng thời là người đại diện công ty theo pháp luật đối với ông Nguyễn Văn Tốn. Cụ thể, theo quyết định của Hội đồng Quản trị công ty này, ông Nguyễn Văn Tốn sẽ bị miễn nhiệm chức danh Tổng Giám đốc. Ông Tốn có trách nhiệm bàn giao toàn bộ công việc, hồ sơ, tài liệu có liên quan đến công việc đang quản lý cho cán bộ được phân công. Ngoài ra, công ty nước sạch Sông Đà cũng bổ nhiệm chức danh Tổng Giám đốc mới là ông Nguyễn Xuân Quý. Trước đó, dưới sự điều hành của nguyên Tổng Giám đốc.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Để sử dụng ma túy. Để xảy ra tình trạng này có nhiều lý do, trong đó có cả việc chế tài xử lý chưa đủ sức răn đe.
Nên thực tế, có rất nhiều chủ nhà hàng, quán bar, khách sạn đã cố tình làm ngơ để khách hàng sử dụng ma túy tại cơ sở mình kinh doanh dịch vụ.
Lực lượng công an đã chủ động tuyên truyền nâng cao nhận thức cho các chủ nhà hàng, quán bar, vũ trường, khách sạn.
Đồng thời ký cam kết có những chế tài rõ ràng cụ thể để xử lý nếu chủ kinh doanh cố tình vi phạm.
Tại Đắk Lắk, gần 200 nam thanh nữ tú.
Đã dùng quán bar G9, Coco Beer và một quán karaoke để bay lắc phê ma túy.
Test nhanh có tới hơn 100 nam nữ cho kết quả dương tính với ma túy.
Tại Quảng Nam, lực lượng công an đã phát hiện 8 phòng tại một cửa hàng karaoke.
Có tới 71 khách thuê sử dụng, trong đó có tới 68 người sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngay giữa thủ đô Hà Nội, lực lượng công an cũng không khó để phát hiện tình trạng sử dụng ma túy tại quán bar, karaoke.
Có cơ sở lên đến 300-400 khách trong một đêm.
Thứ hai là cái việc mà những đối tượng lợi dụng để sử dụng ma túy.
Mua bán và tàng trữ rất dễ phát hiện ra lực lượng.
Thì sau đó sẽ tẩu tán.
Nên việc xác định được người vi phạm trực tiếp cũng là một quá trình rất khó trong quá trình điều tra, xử lý.
Trong thời gian vừa qua, trên cả nước đã có rất nhiều nhà hàng, quán bar, vũ trường, khách sạn.
Quán karaoke để xảy ra tình trạng khách hàng dùng những địa điểm trên để sử dụng ma túy theo nhóm, hội.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an nhận định.
Vì lợi nhuận, đã có không ít chủ nhà hàng, quán bar, vũ trường, khách sạn, quán karaoke.
Dù biết khách hàng của mình sử dụng ma túy, tuy nhiên đã cố tình làm ngơ.
Theo tôi là mạnh mẽ nhất vẫn là phải quy định về cái trách nhiệm của cái người kinh doanh.
Tại những cái điểm quán bar, karaoke và vũ trường, rồi cái chính quyền sở tại ở cái nơi đó.
Bởi vì đây là cái thời điểm mà người ta phát hiện ngay cho con người vào vui chơi giải trí lành mạnh.
Hay là có cái dấu hiệu về sử dụng trái phép chất ma túy.
Người ta có những cái trách nhiệm với xã hội, trách nhiệm với phòng chống tội phạm.
Người ta ngăn ngừa ngay cái hành vi đó.
Chứ còn nếu như mà chúng ta lan tỏa cái trách nhiệm phòng chống ma túy này ra xa hơn.
Đó là giáo dục của nhà trường rồi sự quản lý của gia đình.
Rồi các đoàn thể thì tôi nghĩ là cái hiệu quả của nó sẽ chậm hơn.
Bởi vì cái ma túy thì chúng ta chỉ làm quen sử dụng có một lần.
Nó đã có thể là gây nên cái triệu chứng thèm.
Sau đó là sử dụng lần thứ hai, lần thứ ba.
Thì gây nghiện thì cái nhà trường, gia đình và xã hội, các đoàn thể chắc chắn là không kịp thời.
Bằng cái chính những cái nơi mà kinh doanh cái này và chúng ta phải quy trách nhiệm và xử phạt mạnh mẽ hơn nữa.
Và tiến tới đóng cửa và hạn chế việc cấp phép những cái này.
Thì theo tôi đấy là cái ưu tiên trong cái giai đoạn hiện nay.
Dù lực lượng công an trên cả nước đã tăng cường quản lý.
Thường xuyên kiểm tra giám sát các địa điểm kinh doanh nhạy cảm như quán bar, vũ trường.
Nhưng để tình trạng sử dụng ma túy tại những địa điểm này.
Rõ ràng còn có lỗ hổng trong các chế tài quản lý.
Không khó để những quản lý hay chủ nhà hàng, khách sạn, quán bar.
Nhận ra những điểm bất thường đối với những nhóm khách hàng lợi dụng nhà hàng, quán bar.
Làm nơi để sử dụng ma túy.
Bởi những nhóm này thường tụ tập rất đông từ vài chục người.
Kèm theo tiếng nhạc rất lớn.
Nhưng thực tế, vì lợi nhuận thu được.
Nhiều chủ nhà hàng đã cố tình làm ngơ để khách sử dụng ma túy tại địa điểm mình kinh doanh.
Tuy nhiên, khi lực lượng chức năng xử lý.
Thì họ lại khai thiếu trung thực là mình không biết, không quản lý được và không có liên quan.
Nắm rõ tâm lý này, lực lượng công an tại tỉnh Hà Tĩnh đã tiến hành tuyên truyền.
Đồng thời yêu cầu các chủ nhà hàng, khách sạn, quán karaoke và quán bar.
Ký cam kết chịu trách nhiệm nếu để xảy ra tình trạng khách hàng sử dụng ma túy.
Tại địa điểm mình kinh doanh.
Buổi kiểm tra kết hợp tuyên truyền của Công an thành phố Hà Tĩnh.
Đối với một số nhà hàng, khách sạn, quán karaoke trên địa bàn.
Ngoài niêm yết đường dây nóng, lực lượng công an còn hướng dẫn cho những quản lý ở đây.
Cách nhận biết những khách hàng có dấu hiệu bất thường.

Được mà chúng tôi xử lý tại các nhà hàng khách sạn thì cũng theo quy định của pháp luật thôi, tức là nếu mà có hành vi bao che thì xử hành vi bao che thì xử lý theo luật hình sự. Theo Thiếu tá Nguyễn Quốc Hùng, trên địa bàn thành phố Hà Tĩnh có rất nhiều quán karaoke, nhà hàng, khách sạn từng có khách hàng sử dụng chất ma túy. Bên cạnh.

Đã không xảy ra tình trạng sử dụng ma túy tại nhà hàng, khách sạn, quán karaoke. Chúng tôi tập trung tổ chức ký cam kết đối với các cái cơ sở kinh doanh nhà.

đối với một số nhà hàng khách sạn quán karaoke trên địa bàn
bộ kiểm tra kết hợp tuyên truyền của công an tp hà tĩnh

bộ kiểm tra kết hợp tuyên truyền của công an tp hà tĩnh
đối với một số nhà hàng khách sạn quán karaoke trên địa bàn
bộ kiểm tra kết hợp tuyên truyền của công an tp hà tĩnh

Còn có sự phối hợp chặt chẽ của các ngành, đặc biệt là sự hợp tác quốc tế ngày càng hiệu quả theo chiều sâu, tạo thành thế trận liên hoàn trong phát hiện, đấu tranh triệt phá các đường dây mua bán, vận chuyển ma túy. Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh về tổng thể chung hiện nay.

bộ kiểm tra kết hợp tuyên truyền của công an tp hà tĩnh

bộ kiểm tra kết hợp tuyên truyền của công an tp hà tĩnh

bộ kiểm tra kết hợp tuyên truyền của công an tp hà tĩnh

đối với một số nhà hàng khách sạn quán karaoke trên địa bàn

bộ kiểm tra kết hợp tuyên truyền của công an tp hà tĩnh

đối với một số nhà hàng khách sạn quán karaoke trên địa bàn

bộ kiểm tra kết hợp tuyên truyền của công an tp hà tĩnh
đối với một số nhà hàng khách sạn quán karaoke trên địa bàn
Như tôi đã nói là theo các quy định của pháp luật hai nước. Trả lời câu hỏi về việc xác định danh tính.
Và tìm 9 người đi theo đoàn chuyên cơ của Chủ tịch Quốc hội.
Và bỏ trốn ở Hàn Quốc.
Thứ trưởng Bộ Công an Nguyễn Duy Ngọc cho biết.
bộ kiểm tra kết hợp tuyên truyền của công an tp hà tĩnh

bộ kiểm tra kết hợp tuyên truyền của công an tp hà tĩnh
đối với một số nhà hàng khách sạn quán karaoke trên địa bàn

đối với một số nhà hàng khách sạn quán karaoke trên địa bàn
bộ kiểm tra kết hợp tuyên truyền của công an tp hà tĩnh

Tại hội nghị trực tuyến tổng kết 3 năm từ năm 2016 đến năm 2019.
Thực hiện các kế hoạch của Bộ Công an về tăng cường phối hợp quản lý nhà nước.
Đấu tranh, xử lý vi phạm pháp luật trong hoạt động khai thác, kinh doanh tài nguyên khoáng sản.
Hội nghị được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Từ năm 2016 đến năm 2019, lực lượng công an đã đấu tranh phát hiện hơn 17.500 vụ.
Khởi tố hình sự 74 vụ, xử phạt hành chính với tổng số tiền phạt là gần 200 tỷ đồng.
Tạm giữ hàng nghìn tàu thuyền, ô tô, phương tiện, dụng cụ, máy móc.
Và gần 40.000 tấn than, 12.000 tấn quặng các loại, gần 1 triệu.
Về cơ bản, công an các đơn vị địa phương đã triển khai kế hoạch thực hiện một cách nghiêm túc.
Qua đó đã nâng cao nhận thức của người dân về bảo vệ môi trường và tài nguyên khoáng sản.
Hiện cơ bản không còn tình trạng băng ổ nhóm bảo kê.
Các đối tượng xã hội đen chủ mưu cầm đầu hoạt động khai thác cát trái phép.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an biểu dương, ghi nhận, đánh giá cao thành tích.
Kết quả công an các đơn vị địa phương đã đạt được trong đấu tranh phòng chống vi phạm khai thác kinh doanh khoáng sản, cát sỏi.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu trên cơ sở làm tốt công tác nghiệp vụ cơ bản.
Cần chỉ ra rõ những đối tượng cầm đầu để xử lý nghiêm, xử lý cả trách nhiệm của những trường hợp liên quan.
Làm ngơ, bảo kê cho vi phạm.
Công an các đơn vị địa phương cần phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng.
Tham mưu kiến nghị với các bộ ban ngành có liên quan, nghiên cứu, ra soát khắc phục những sơ hở, thiếu sót.
Trong việc ban hành những văn bản pháp luật.
Nhân dịp này, Bộ Công an đã tặng bằng khen cho các cá nhân tập thể có thành tích xuất sắc.
Trong đấu tranh ngăn chặn, xử lý vi phạm pháp luật trong hoạt động khai.